thời điểm cháy bên trong có nhiều người bao gồm bé gái mẹ bà ngoại và một số người thân khác

lúc này do lửa bùng phát vào các xe máy nên cháy lớn kèm nhiều khói
Bên đã dùng xà beng phá cửa để các nạn nhân thoát ra ngoài. Lúc này, do lửa bùng phát vào các xe máy nên cháy lớn kèm nhiều khói. Bé gái 8 tuổi ngủ trên tầng 2 đã không thoát ra được ngoài, dẫn đến tử vong.
Mẹ của bé cũng bị bỏng nặng.
Tiếp đó, vào khoảng 21 giờ cùng ngày, tại căn nhà khoảng 40 m2 nằm sâu trong hẻm Lê Văn Sĩ, phường 1, quận Tân Bình, đã xảy ra cháy.
Căn nhà chứa vật liệu chủ yếu là bao ni lông, bìa giấy nên lửa bùng lên dữ dội.
Khi dập tắt được đám cháy, cảnh sát phát hiện hai người đàn ông là anh em ruột đã tử vong, nhiều tài sản trong nhà bị thiêu rụi.
Tại Đắk Lắk, vụ hỏa hoạn xảy ra vào khoảng 9 giờ sáng ngày 4 tháng 12 tại căn nhà bán tạp hóa trên đường Nguyễn Chí Thanh, phường Tân An, thành phố Buôn Mê Thuột.
Đám cháy bao trùm toàn bộ cửa hàng và cháy sang hai căn bán quán ăn bên cạnh.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy chuyên nghiệp phối hợp với đội chữa cháy cơ sở đã kịp thời có mặt xử lý đám cháy.
Và chỉ sau ít phút, ngọn lửa đã được dập tắt hoàn toàn.
Vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người, nhưng toàn bộ cửa hàng tạp hóa bị thiêu rụi.
Quán ăn bên cạnh bị cháy một phần.
Thưa quý vị, nhà máy Z121.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên hóa chất 21, Tổng cục Công nghiệp Quốc phòng là cơ sở sản xuất hỏa cụ duy nhất của ngành công nghiệp quốc phòng nước ta.
Sản phẩm được ví như trái tim vũ khí.
Việc nghiên cứu, chế tạo, sản xuất, cung cấp các sản phẩm của nhà máy không chỉ phục vụ cho sự nghiệp xây dựng quân đội.
Củng cố quốc phòng an ninh mà còn đáp ứng nhu cầu dân sinh, đóng góp vào phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Trong những năm qua, mặt hàng pháo hoa người dân được phép sử dụng do nhà máy Z121 sản xuất được sử dụng khá phổ biến.
Thời điểm cuối năm, nhà máy Z121 đang tăng cường sản xuất nhằm đáp ứng nhu cầu của người dân.
Theo đó thì công tác đảm bảo an toàn cháy nổ cũng được tăng cường và đặc biệt chú trọng với khẩu hiệu không an toàn, không sản xuất.
Nhà máy Z121 thuộc Tổng cục Công nghiệp Quốc phòng là đơn vị sản xuất pháo hoa duy nhất tại Việt Nam.
Đơn vị được xác định là có nguy cơ cháy nổ cao nhất.
Trong các đơn vị quân đội. Những ngày tháng cuối năm này, không khí sản xuất tại các phân xưởng của nhà máy Z121 tăng cao nhất trong năm.
Bên trong nhà máy bao gồm nhiều dây chuyền sản xuất pháo hoa.
Trong đó có rất nhiều nhà xưởng, các nhà xưởng phân tán, chia nhỏ và xây dựng cách nhau đủ an toàn theo quy định.
Và tại bất cứ đâu trong nhà máy đều bắt gặp những khẩu hiệu như thế này.
Nhà máy Z121 của chúng tôi là một doanh nghiệp quốc phòng an ninh.
Có nhiệm vụ là chuyên sản xuất các.
Loại kíp nổ, hạt lửa, bộ lửa, liều phóng phục vụ cho huấn luyện sẵn sàng chiến đấu của quân đội.
Bên cạnh đó thì chúng tôi có sản xuất các cái loại phụ kiện nổ như là các loại kíp nổ, các loại dây nổ, thuốc nổ công nghiệp, sản xuất pháo hoa, pháo hoa nổ và các cái loại đạn tín hiệu.
Để phục vụ cho Bộ Quốc phòng.

Những thông tin khuyến cáo về hoạt động hàn cắt an toàn đã khép lại chương trình Alo 114 tuần này của chúng tôi. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình lần sau.